Tôi đã có những thời kỳ rất hạnh phúc. Tôi cũng rất nhiều thành công trong mắt những người khán giả.
Yêu mến tôi. Và cũng có những lúc, có những phút rất là bất hạnh, tự mình thấy bất hạnh. Có những.
Lúc mà cảm giác như mình không thể vượt qua được, nhưng mà để rồi rút ra một điều rằng là trên.
Đời này mỗi người sống sinh ra đều có một sứ mệnh, có phúc, có phận. Miễn rằng bạn giữ được tâm, bạn giữ.
Đức và giữ được sự yêu mến và được đánh giá cái nhân cách là một người sống biết giữ nhân cách.
Và có một niềm tin thì bạn hiểu rằng là bạn đừng bỏ quên chính mình. Tôi phát hiện ra rằng trong tất.
Cả những hạnh phúc và những khổ đau nào đó mà tôi phải nhận thì tôi đã bỏ quên một người, đó là chính.
Tôi. Và bây giờ tôi chăm chút.
Cho cái bản thân đấy bằng cách rằng là giảm bớt tất cả những cuộc ăn nhậu, bằng cách là tập luyện.
Sức khỏe bằng cách là giữ gìn một thể trạng cường tráng để sau khi mà rời bỏ công việc.
Nhà hát Tuổi Trẻ để về nghỉ thì tôi chăm lo cho chính tôi, chăm lo cho việc đi chơi, đi du lịch.
Enjoy và làm sao để cho mình thấy rằng mình xứng đáng ở trên cuộc sống này.
Đó là những lời chia sẻ từ tận sâu đáy lòng của nghệ sĩ Chí Trung với báo Sức khỏe và Đời sống. Anh chia.
Sẻ, nhìn lại thấy cuộc đời mình được nhiều hơn là mất, có mất thì mới đúng là cái khiến cho cuộc đời chuyển.
Sang một trạng thái khác, còn lại cả cuộc đời đều rất bằng phẳng, mặc dù xuất phát điểm rất cập kềnh. Từ năm.
Tuổi, anh đã trải qua sự mất mát quá sức so với tuổi, đó là việc bố mẹ chia tay vào năm 1965. Khi đó.
Bố mới 28, còn mẹ 24, còn rất trẻ. Nghệ sĩ chia sẻ, bây giờ chuyện đó là quá bình thường, nhưng với
Thời đó thì rất nghiêm trọng. Nó khiến bản thân mặc cảm về sự thua thiệt với cuộc sống, đồng thời tạo.
Nên tính cách khá là khắc kỷ với bản thân và những người xung quanh. Ngày xưa người ta không dùng từ.
Tự kỷ, nhưng hình như tôi là một trong những mầm non tự kỷ đầu tiên thời đó. Lúc thì ở với bố, lúc lại.
Ở với mẹ hoặc bà nội. Đời sống bao cấp khó khăn khiến cho những đứa trẻ chúng tôi ít được quan tâm.
Bố mẹ tôi lại làm nghệ thuật nên cứ đi suốt, tôi sống với bố mẹ rất ít mà ở với bà nội nhiều hơn.
Hết lớp 10, hồi đó là hệ 10 năm, tôi biết tự mình sẽ không đi thi được đại học nên quyết định không thi.
Đúng lúc đó nhà hát Tuổi Trẻ tuyển diễn viên. Đó là năm 1978, bố dẫn tôi đến gặp chú Doãn Hoàng Giang.
Bảo con tôi muốn thi vào Nhà hát Tuổi trẻ, chú Giang kiểm tra và cho một vài gợi ý. Khi vào thi thì cứ.
Một phút các cô chú lại bảo thôi đi ra. Có thể vì tôi là con trai của bố Quý Dương, một hành trang khá.
Tốt để được tuyển chọn, nhưng cũng có thể cũng chính vì ngoại hình sân khấu của tôi là yếu tố quyết định.
Chẳng gì thì so với hồi đó tôi cũng thuộc hàng cao ráo, mặt mũi sáng sủa, ăn nói lanh lợi, có tố chất.
Tuổi tôi được nhận vào nhà hát và rồi từ đó, cuộc đời cứ thế may mắn mãi. Ở đó tôi gặp Ngọc Huyền.
tình yêu đầu đời một cách đúng nghĩa yêu từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám đến năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu mới cưới rồi gặp ngọc huyền
1986 mới cưới, rồi lần lượt hai đứa con ra đời, nghệ sĩ Chí Trung cười hiền tâm sự. Nhà hát.
Tuổi Trẻ lúc đó vẫn còn mới nên nhận được nhiều sự quan tâm của khán giả. Lãnh đạo nhà hát là những tên.
Tuổi sáng giá như Hà Nhân, Phạm Thị Thành học ở nước ngoài về, rồi sau này là đến Lê Hùng, được.
Tiếp thu những tinh hoa của nghệ thuật nước ngoài nên các cô chú anh chị đã đào tạo nên lứa diễn.
Viên có phong cách và lối diễn khác với nhà hát khác, chân thật và đầy mới mẻ. Đào tạo 3 năm, đến.
Năm 80, nghệ.
Sĩ Chí Trung đã được biểu diễn mà đóng toàn vai chính. Năm 1983, bước chân vào truyền hình với series Chiến sĩ.
Trẻ, Chí Trung là một trong những diễn viên đóng chiến sĩ đầu tiên. Tóm lại là một gương mặt sáng.
Giá của sân khấu và phim ảnh lúc bấy giờ. Rồi sang chương trình Gặp nhau cuối năm đóng 18 năm liên.
Tục được định hình với vai táo giao thông như mọi người thấy, dù đóng nhiều táo khác nhau. Bước qua.
Lĩnh vực hài, nghệ sĩ Chí Trung tự thấy mình may mắn vì bản thân không phải là người diễn duyên dáng.
Như Xuân Bắc, Quang Thắng, Quốc Khánh, Công Lý hay Vân Dung.
Tự đánh giá mình là kém xa, chỉ có một chút hóm hỉnh, duyên dáng ở ngoài đời thôi. Nhưng có cái có.
Được mà trước đó là Khải Hưng, sau này là Đỗ Thanh Hải đánh giá là hợp với những vai hài thâm. May mắn.
Trong nghề không có nghĩa là cũng như vậy trong cuộc sống. Năm 1986, Chí Trung lao vào cuộc sống.
Mưu sinh, làm rất nhiều nghề khác nhau vì thèm tiền, rất nhiều năm lăn lộn ở chợ trời buôn xe máy, xe đạp.
Bóng đèn, rồi sau này kinh doanh nữa, nhưng đều giữa đường đứt gánh. Có lẽ trời cho chúng tôi làm nghệ sĩ thì chỉ.
Chỉ có thể sống chết với nghề đó thôi, không thể phân thân nhiều thứ được, anh nói. Chí Trung cũng tự ly.
Giải và thấy nghề này, nhiều người nổi tiếng mà lúc ra đi chỉ có hai bàn tay trắng. Anh thấy con người.
Ta đều có số mệnh cả, bản thân tuổi Tân Sửu không giàu được, thực ra cơ hội của anh nhiều, quen biết.
Rộng với những người có chức quyền hay đại gia nhưng lại ngại mở miệng nhờ vả. Nghệ sĩ chia sẻ.
Hiện tại đang có một cuộc sống khá thoải mái, có bạn gái xinh đẹp, trẻ trung, có sự tự chủ nhưng vẫn.
Cẩn trọng và chừng mực khi nói về hạnh phúc.
Người ta sẽ nói, ông phải sống thế nào thì vợ mới bỏ ông đi chứ. Trong cuộc sống thì không ai nói.
Chắc là mình đúng và tốt hết, nếu tốt sao người ta lại bỏ mình, nhưng để trở thành một kẻ khốn nạn hay.
Xấu xa thì tôi nghĩ không phải là như vậy. Chốt lại, tôi thừa nhận là chồng mà không giữ được người phụ.
Nữ của mình thì đó là lỗi của tôi. Bởi thế mà tôi thấy mình không còn nhiều nỗ lực và khát vọng nữa.
Trừ công việc của nhà hát. Nhưng có một điều tích cực là bây giờ tôi không dằn vặt vì chia tay, không.
Canh cánh nợ một người vợ.
Đức hạnh tốt lành như Huyền. Không buồn vì các con không ở với mình nữa, vì giờ chúng đã có cuộc sống khá ổn định. Bản thân tôi cũng thay đổi nhiều sau biến cố, hiền hòa hơn, biết lắng nghe hơn chứ không chỉ ra lệnh thôi, khắc kỷ và độc đoán.
Chí Trung chia sẻ, sau khi đọc những hành trình về phương Đông, Muôn kiếp nhân sinh, Bên dặm tuyết sơn của tác giả Nguyên Phong thì mới hiểu ra một điều rằng vợ chồng nó là duyên. Có thể kiếp trước nợ nần nhau đến đó thôi và đã trả nợ xong rồi thì đường ai nấy bước.
Đến thời điểm hiện tại, Chí Trung vẫn không hiểu vì sao vợ lại bỏ mình và cụ thể cái sai của mình là thế nào. Bản thân chỉ mơ hồ đoán định và đưa ra nhiều lý do để giải thích điều đó.
Chí Trung chắc chắn mình có lỗi, nhưng lỗi trầm trọng như bỏ bê vợ con, tệ bạc làm chuyện khuất tất thì chắc chắn không có.
Anh cho biết khi vợ đề nghị ly thân, anh đã xin lỗi và mong cô ấy quay lại nhưng không được. Anh tin không phải do vợ có người khác mà lỗi ở mình, chắc chắn là đã sống thế nào như gia trưởng, độc đoán, ghê gớm.
Anh nói trước đây không bao giờ cho vợ đi đâu xa mà không có mình vì rất sợ mất vợ. Anh quá thấm thía cảnh chia tay của bố mẹ mình trước kia.
Anh tâm sự thêm, 2 năm trời bản thân chỉ cố thủ trong nhà hát.
6 giờ sáng đã đến, pha một ly cà phê rồi đàn hát, nước mắt cứ thế tự nhiên chảy ròng ròng.
Đêm thì 11, 12 giờ mới đứng lên để đi về.
Không phải vì là bận mà đó là bản thân rất sợ về nhà vì chỉ còn một mình.
Làm gì cũng không khỏi nghĩ về những ngày tháng đầy đủ đã qua.
Chí Trung kể, tôi có nuôi một con chó, ăn cơm cũng cho nó ngồi lên lòng cùng ăn.
Trước nay tôi chưa bao giờ biết nấu cơm cả.
Có hai thứ tôi làm được là đun nước với luộc trứng.
Vậy mà 2 năm đó tôi đã phải tự làm tất cả.
Lắm hôm nấu cơm mà nước mắt cứ chảy ra từ lúc nào.
Nấu xong thì không ăn nổi, lại đi nằm đến.
Tối muộn mới cố ăn cho xong.
Mà nấu thì cũng phải ăn đi ăn lại vài ngày mới hết chứ làm gì được ăn đồ tươi đâu.
Sau 2 năm trời sống chịu đựng, từ năm 2017 đến năm 2019.
Thì đến giữa năm 2019, Chí Trung quen Ngọc Lan, bạn gái hiện tại.
Chí Trung chia sẻ bạn Khái là người rất mực thước, cẩn thận.
Luôn chăm chút cho anh từng quần áo, vóc dáng đến ăn uống hàng ngày.
Hiện tại, ngày nào anh cũng dành thời gian để tập thể dục để body đẹp hơn.
Trưa và chiều về ăn cơm với người yêu.
Bản thân cũng không còn thích nhậu nữa mà ăn theo chế độ của bạn gái vạch ra để tốt cho sức khỏe.
Cuộc sống hiện tại vốn tốt đẹp như vậy, nhưng Chí Trung vẫn cảm thấy không hạnh phúc được.
Khi vẫn còn canh cánh về một cuộc hôn nhân cũ, không có các con bên cạnh.
Anh nói, xem tử vi nói mình cô quả, cho nên tương lai sau này của anh sẽ là trại dưỡng lão.
Chứ không phải là gắn bó với một người nào đó.
Anh cũng cho biết anh và người yêu hiện tại đều không muốn một sự ràng buộc nào cả.
Ai ở nhà nấy, anh vẫn ở nhà mình để chăm sóc cây cối.
Hương khói cho các.
Cụ và xin có sức khỏe để tự chăm sóc mình, không làm liên lụy đến ai.
Nghệ sĩ Trí Trung hiện tại đã từng rất hạnh phúc.
Và có những lúc bất hạnh tưởng chừng không thể vượt qua được để rồi chút ra một điều.
Trên cõi đời này, mỗi người sinh ra đều có một số mệnh, có phúc có phận.
Nhận ra mình đã bỏ quên một người rất quan trọng, đó là chính mình.